các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có thể tử vong. Chế độ ăn cho F0 không có triệu chứng.
Với F0 không có triệu chứng, chế độ ăn như người khỏe mạnh bình thường như sau.
Ăn đủ nhu cầu, ăn đa dạng và phối hợp từ 15 đến 20 loại thực phẩm, thay đổi thường xuyên các loại thực phẩm trong ngày.
Khẩu phần ăn hàng ngày cần có sự phối hợp ở tỷ lệ cân đối giữa nguồn chất đạm động vật và thực vật.
Thịt, cá, trứng, sữa, tôm, cua, hải sản, đậu, đỗ, cũng như chất béo động vật và thực vật.
Nên sử dụng các loại chất béo có nguồn gốc.
Từ cá, các loại đậu đỗ, dầu thực vật.
Hạn chế các chất béo từ các thịt gia cầm như gà, vịt, thịt động vật như lợn, bò.
Nên sử dụng chất đạm đa dạng từ nhiều nguồn thực phẩm khác nhau và ngay cả trong một nguồn thực phẩm động vật hoặc thực vật.
Hạn chế các loại thịt đỏ từ 70 đến 80 gram một ngày một người như bò, heo, cừu.
Tăng cường ăn thực phẩm lành mạnh như cá, hải sản, trứng, sữa và các chế phẩm của sữa, thịt gia cầm, các loại đậu đỗ, đậu tương và.
Phẩm từ đậu tương.
Với người trưởng thành, nên ăn chất đạm động vật theo tỷ lệ khoảng 30 đến 50% tổng số chất đạm, tỷ lệ lipid động vật trên lipid tổng số là dưới 60%.
Tuổi càng cao thì nên ăn lượng protein từ động vật vừa phải, cần bổ sung lượng protein hợp lý theo tỷ lệ là 1/3 đạm động vật và 2/3 đạm thực vật.
Với trẻ nhỏ, nguồn đạm động vật cần thiết cho sự tăng trưởng và phát triển.
Vì vậy, lượng protein nên theo tỷ lệ là 2/3 đạm động vật và 1/3 đạm thực vật trong mỗi bữa ăn hàng ngày.
Ví dụ, một nam thanh niên 19 tuổi, nhu cầu protein là 71 g một ngày thì cần ăn các thực phẩm giàu chất đạm là 100 g thịt lợn, cá chép 150 g, lạc 50 g và 50 g đậu tương một ngày.
Như vậy, tỷ lệ protein động vật so với protein tổng số là 56.
Tăng cường sử dụng rau xanh và hoa quả.
Trong bữa ăn hàng ngày vì rau quả cung cấp các vitamin và khoáng chất chống oxy hóa. Các vitamin A, C, D, E và chất khoáng như sắt kẽm có vai trò trong chống viêm, chống nhiễm trùng và nâng cao sức đề kháng và miễn dịch.
Nhu cầu rau xanh từ 300 đến 400 gram trên một người một ngày và quả chín là từ 200 đến 300 gram.
Cách chế biến bữa ăn.
Khi chế biến bữa ăn nên dùng thêm các loại gia vị như hành tỏi, sả gừng, vì ngoài vitamin và khoáng chất.
Còn có chất kháng sinh thực vật, đồng thời đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trước, trong và sau khi chế biến.
Thực hiện ăn chín uống sôi, ăn ngay sau khi thức ăn vừa nấu.
Bổ sung nước thường xuyên.
Với người trưởng thành, cần bổ sung từ 1,6 đến 2,4 lít nước trên một người một ngày, tương đương từ 8 đến 12 ly thủy tinh.
Ngoài việc đảm bảo nhu cầu nước hàng ngày, một số ít người F0 có thể diễn biến ho sốt, viêm phổi dẫn đến bị mất nước và một số chất điện giải như natri, kali.
Vì thế, tăng cường bổ sung nước để bù lại lượng nước đã mất, giúp cho cơ thể mau phục hồi là rất cần thiết.
Việc lựa chọn nước uống để bổ sung thêm là các loại nước như Oresol, nước dừa, sinh tố hoa quả chanh, nước cam, nước bưởi ép, nước xoài, rau má.
Ngoài cung cấp nước, chúng còn cung cấp các vitamin và khoáng chất cần thiết cho cơ thể.
Không nên sử dụng rượu bia vì khó cho việc theo dõi diễn biến của bệnh. Hạn chế sử dụng các loại nước ngọt, các loại nước có ga.
Chế độ ăn cho F0 có triệu chứng nhẹ như là sốt, ho, mất khứu giác.
Người nhiễm COVID-19 có triệu chứng từ mức độ nhẹ cần phải quan tâm chế độ dinh dưỡng để tránh tình trạng thiếu dinh dưỡng dẫn tới cơ thể bị suy kiệt, suy dinh dưỡng.
Đặc biệt chú ý đến người cao tuổi, phụ nữ có thai, phụ nữ đang nuôi con bú.
Cần thực hiện ăn đủ nhu cầu, ăn đa dạng, cân đối các chất dinh dưỡng, số bữa từ 3 đến 5 bữa một ngày.
Ngoài chế độ dinh dưỡng tốt, cần tăng cường hoạt động thể lực phù hợp với.
Sức khỏe, môi trường, các hoạt động thể lực như tập thở, đi bộ hoặc chạy ngay tại chỗ, phẩy tay, tập yoga.